Tại trường phổ thông vùng cao Việt Bắc, tỉnh Thái Nguyên vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
Từ năm 1957 đến năm 2017 và đón nhận cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ.
Đến dự có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Đại diện lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, đại diện lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên.
Và các địa phương từ tỉnh Thừa Thiên Huế trở ra cùng các thế hệ học sinh của nhà trường.
Trường phổ thông vùng cao Việt Bắc là trường dân tộc nội trú trung ương, trực thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thành lập năm 1957 với tên ban đầu là Trường Thiếu nhi Dẻo Cao, khu tự trị Việt Bắc.
Trải qua 60 năm xây dựng và trưởng thành, nhà trường luôn được Đảng và Nhà nước quan tâm.
Tạo điều kiện trong công tác thực hiện nhiệm vụ tạo nguồn cán bộ là người dân tộc thiểu số cho các tỉnh miền núi miền Bắc nước ta.
Nhà trường đã vinh dự được 3 lần đón Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm.
Đến nay, dưới mái trường này đã có hơn 30.000 học sinh là con em của 32 dân tộc thiểu số thuộc 21 tỉnh miền núi từ Quảng Bình trở ra.
Trong đó có nhiều em học sinh thuộc dân tộc ít người như Ngái, Lự, Mảng, Si La, Cờ Lao, La Chí, La Hủ, Cống, Pu Péo, Bố Y.
Tỷ lệ đỗ đại học hàng năm của trường đạt hơn 95.
Với những thành tích đã đạt được, tập thể nhà trường đã được Đảng và Nhà nước trao tặng nhiều danh hiệu cao quý.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Thị Nghĩa.
Đã trao cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ và bằng khen của Ủy ban dân tộc cho các cá nhân và tập thể nhà trường.